Thưa quý vị, căn cứ pháp luật Việt Nam và quốc tế, Bộ Công an thông báo hai tổ chức dưới đây đã và đang tiến hành hoạt động khủng bố. Một.
Tổ chức khủng bố, nhóm hỗ trợ người Thượng có tên tiếng Anh là Montagnard Support Group Inc, viết tắt là MSGI.
Do các đối tượng Imus Mlo và Iduen Bradap, nguyên là thành viên tổ chức Quỹ Người Thượng MFI ở Mỹ.
Tuyên bố thành lập năm 2021 nhằm móc nối lôi kéo người dân tộc thiểu số, sử dụng bạo lực tiến hành khủng bố.
Kích động biểu tình, bạo loạn vũ trang đòi ly khai tự trị, thành lập nhà nước riêng ở Tây Nguyên.
Msgi hoạt động theo phương thức bạo động, chủ trương lôi kéo tuyển mộ thành viên ở trong nước.
Huấn luyện phương thức hoạt động kích động biểu tình, bạo loạn vũ trang, tài trợ tiền, vũ khí, phương tiện.
Chỉ đạo tiến hành tấn công khủng bố, giết hại cán bộ và người dân, phá hoại tài sản của nhà nước và nhân dân.
Nhằm đòi ly khai tự trị, thành lập nhà nước Đề Ga ở Tây Nguyên.
Tổ chức khủng bố Người Thượng vì Công lý có tên tiếng Anh là Montana Stand for Justice, MSFJ.
Do các đối tượng Y Quynh Bơ Đắp, Y Phích Hơ Đốc, Y Phơ Hơ Dre, Y Aron Eban, Hơ Sarina Krong.
ba tổ chức khủng bố người thượng vì công lý có tên tiếng anh là montanastan for justice msfg
Hoạt động theo phương thức tuyên truyền, lôi kéo, tuyển mộ thành viên, phân công nhiệm vụ, huấn luyện phương thức hoạt động.
Tài trợ tiền, chỉ đạo mua sắm vũ khí, phương tiện, tiến hành tấn công khủng bố, giết hại cán bộ và người dân.
Phá hoại tài sản của nhà nước và nhân dân nhằm thành lập nhà nước riêng ở Tây Nguyên.
Nhóm hỗ trợ người thượng MSGI và người thượng vì công lý MSFG là tổ chức khủng bố.
Do đó, người nào có hành vi tham gia tuyên truyền lôi kéo, xúi giục người khác tham gia tài trợ.
Nhận tài trợ của nhóm hỗ trợ người thượng MSGI và Người thượng vì công lý MSFG.
Tham gia các khóa đào tạo, huấn luyện do hai nhóm này tổ chức, hoạt động theo chỉ đạo của hai nhóm này là phạm tội khủng bố.
Tài trợ khủng bố và sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Tiếp tục phiên tòa xét xử ngày thứ hai trong vụ án Vạn Thịnh Phát.
Tiếp tục phần công bố cáo trạng. Theo đó, đại diện Viện Kiểm sát tiếp tục đọc phần còn lại gồm 117 trên 160 trang của bản cáo trạng.
Cáo trạng xác định, ngoại trừ bị cáo Trương Mỹ Lan và 5 bị cáo trốn truy nã.
Thì 80 bị cáo còn lại đều ăn năn hối cải, thành khẩn khai báo.
Trong đó rất nhiều bị cáo đã tự nguyện hoặc tác động người nhà nộp tiền hoặc tài sản để khắc phục hậu quả do hành vi phạm tội gây ra.
Theo hồ sơ, các bị cáo đã nộp tổng cộng một
Tỷ đồng, 8,6 triệu đô la Mỹ và 10,2 triệu cổ phần ngân hàng SCB để khắc phục hậu quả.
Theo đó, bị cáo Chu Lập Cơ đã nộp khắc phục 1 tỷ đồng.
Bị cáo Trương Huệ Vân nộp gần 1,1 tỷ đồng và 3.000 đô la Mỹ.
Bị cáo Phạm Thu nộp lại 20 tỷ đồng.
Trong quá trình điều tra truy tố, bị cáo Dương Tấn Trước đã trả cho ngân hàng SCB 813 tỷ đồng.
Đối với hai khoản vay của công ty Tường Việt và công ty Việt Đức.
Và nộp lại toàn bộ số tiền.
tỷ đồng đã nhận của bà Lan để khắc phục hậu quả.
Ngoài ra, vợ bị cáo Trước và công ty Xuân Mai Sài Gòn còn nộp khắc phục tổng cộng 52 tỷ đồng.
Nhóm bị cáo từng công tác tại cơ quan thanh tra giám sát cũng đã nộp tiền khắc phục hậu quả.
Trong đó bị cáo Đỗ Thị Nhàn đã nộp 4,8 triệu đô la Mỹ và 10 sổ tiết kiệm ngân hàng trị giá 10 tỷ đồng.
Nguyễn Văn Hưng nộp 390.000 đô la Mỹ.
Nguyễn Cao Trí đã nộp hơn 657,5 tỷ đồng và 3,3 triệu đô la Mỹ.
Nhiều bị cáo còn lại cũng đã nộp từ hàng chục triệu đến hàng chục tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Trần Chí Thiện.
Chú Cà Mau về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Lê Quốc Việt đã đứng ra thành lập công ty Đông Dương Group.
Sau đó tuyển dụng Thiện cùng một số người khác vào làm việc.
Thiện được phân công làm giám đốc kinh doanh.
Mặc dù mảnh đất tại thị xã Minh Thành, tỉnh Bình Phước không phải của Việt.
Nhưng Việt đã làm bản vẽ sơ đồ khu đất này biến thành dự án khu dân cư Green City giai đoạn 1.
Sau đó Việt chỉ đạo Thiện quảng cáo giao bán đất rẻ chiết khấu cao để tìm kiếm khách hàng bán các lô đất trong khu đất trên.
Đã có nạn nhân sập bẫy và chuyển số tiền 660 triệu đồng.
Tại phiên tòa xét xử lần này chỉ có bị cáo Thiện bị đưa ra xét xử do Việt sau khi thực hiện hành vi lừa đảo đã bỏ trốn.
Hiện tại cơ quan điều tra đã có quyết định truy nã đối với Việt.
Kết thúc phiên tòa, bị cáo Trần Chí Thiện nhận bản án 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang.
Đơn vị này vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam thời hạn 4 tháng.
Đối với hai đối tượng là Nguyễn Văn Đoàn, Tri cục trưởng Tri cục Dự trữ Nhà nước tỉnh Tuyên Quang.
Và Nguyễn Anh Tuấn là kế toán trưởng Chi cục Dự trữ Nhà nước tỉnh Tuyên Quang.
Hai đối tượng trên bị khởi tố bắt tạm giam về tội tham ô tài sản.
Kết quả điều tra ban đầu xác định từ năm 2022, Nguyễn Văn Đoàn đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Chỉ đạo cùng Nguyễn Anh Tuấn làm sai lệch thủ tục đấu thầu.
Thanh quyết toán tiền bốc xếp gạo, kê lót cho bảo quản gạo do tri cục quản lý.
Chiếm đoạt tiền của nhà nước để hưởng lợi cá nhân.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Đoàn và Nguyễn Anh Tuấn đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, lợi dụng thủ tục cho thuê xe sơ sài và sự chủ quan mất cảnh giác của người cho thuê xe ô tô.
Các đối tượng xấu đã giả danh là khách hàng thân thiết, có nhu cầu thuê xe ô tô tự lái dài hạn.
Và sau khi thuê được xe, đối tượng đã đem đi bán hoặc là cầm cố.
Lấy tiền tiêu xài trả nợ đánh bạc.
Ghi nhận của nhóm phóng viên trên địa bàn tỉnh An Giang.
Đây là chiếc ô tô mà cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa thu hồi trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chiếc xe này do đối tượng Ngô Văn Tỉnh, tên gọi khác là Tính.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, đến thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang thuê.
Rồi đem đến tỉnh Lâm Đồng bán lấy tiền trả nợ.
Một số đối tượng do là cờ bạc với tệ nạn xã hội.
Dẫn đến là không có tiền trả nợ.
Thì thường nảy sinh ý định là thuê các xe tự lái để đem đi.
Thứ nhất là cầm, hai là bán.
Cái mục đích họ là sử dụng để đánh bạc.
Để nếu mà thắng thua thì họ sẽ chuộc xe trở lại, còn không thì họ là chiếm đoạt luôn.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh An Giang.
Tình trạng thuê xe ô tô tự lái rồi đem cầm hoặc bán diễn biến phức tạp.
Các đối tượng tạo niềm tin với chủ xe bằng những lần đầu thuê xe thanh toán sòng phẳng.
Sau đó đặt vấn đề thuê xe dài hạn rồi chiếm đoạt.
Điển hình như trường hợp của anh Đinh Thanh Tùng.
Là người quản lý bãi giữ xe tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Sau khi đã tạo được niềm tin với anh Tùng.
Ngô Văn Tỉnh đã thuê hai chiếc xe ô tô 7 chỗ ngồi của anh Tùng.
Mà không cần phải hợp đồng thuê mướn.
Sau đó Tỉnh đem hai chiếc xe trên đến các tỉnh Lâm Đồng và Đắk Lắk.
Bán lại với giá trên 1 tỷ đồng.
Hai ba lần nữa thì ảnh về ảnh cũng tính tiền sòng phẳng.
Rồi anh về anh trả xe.
Khi mà mình biết anh Tính này rồi.
Mình hỏi rõ là nhà anh Tính này ở Đắk Lắk.
Nhà cơ sở vậy vậy mình mới tin tưởng.
Lần sau mình anh Tính gọi điện thoại giao xe lại chỗ khách sạn.
Chỗ anh Tính ở đó.
Thì mình cũng đem xe lại.
Nhờ nhân viên khách sạn đó giao chìa khóa lại cho anh Tính.
Khi mà cho đi thuê rồi.
Thì mình cũng nghĩ là nó thuê nó đi làm công việc.
Làm ăn gì chuyện của nó.
Khi mà người ta đem xe về, đem giấy tờ về đây.
Người ta đòi sang tên xe thì mình mới vỡ lẽ.
Tháng 5 năm 2023, anh Từ Tôn Thất Khánh Tùng.
Trú tại phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã đến cơ quan công an trình báo về việc bị một đối tượng tên là Nguyễn Văn Nam.
chưa rõ nhân thân lai lịch đã thuê xe ô tô của anh.
Rồi điều khiển đến huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Cầm cố với số tiền 250 triệu đồng.
Bằng những thủ đoạn như trên.
Đối tượng còn chiếm đoạt hai xe ô tô khác tại tỉnh Đồng Tháp.
Trị giá 1,6 tỷ đồng và đang bị công an tỉnh Đồng Tháp truy nã.
Đối với cái chủ nhà xe thì họ đa số là thông qua quen biết rồi.
Họ không làm hợp đồng, không có tính ràng buộc.
Nên khi xảy ra sự việc thì muốn xử lý các đối tượng cũng rất là khó khăn.
Trong cái thời gian tới thì chúng tôi sẽ đề nghị là đồng ràng buộc.
Giữa chủ nhà xe và cái người thuê xe.
Để thuê xe tự lái thì không có được quyền.
Đoạt là bán xe hay là cầm xe mà mục đích sử dụng để đi lại trong công việc thôi.
Trên thực tế, thuê xe ô tô tự lái hiện nay là một hình thức kinh doanh khá phổ biến.
Nhưng tiềm ẩn không ít rủi ro.
Và khi vụ việc xảy ra, không phải ai cũng may mắn lấy lại được tài sản của mình.
Qua những vụ việc trên cũng là hồi chuông cảnh báo người kinh doanh dịch vụ cho thuê cầm đồ.
Mua bán xe cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác để tránh tiền mất tật mang.
Còn lại gồm 117 trên 160 trang của bản cáo trạng. Cáo trạng xác định, ngoại trừ bị cáo Trương Mỹ Lan và 5 bị cáo trốn truy nã.
Thì 80 bị cáo còn lại đều ăn năn hối cải, thành khẩn khai báo.
Trong đó rất nhiều bị cáo đã tự nguyện hoặc tác động người nhà nộp tiền hoặc tài sản.
Để khắc phục hậu quả do hành vi phạm tội gây ra.
Theo hồ sơ, các bị cáo đã nộp tổng cộng 1.580 tỷ đồng, 8,6 triệu đô la Mỹ và 10,2 triệu cổ phần.
Ngân hàng SCB để khắc phục hậu quả.
Theo đó, bị cáo Chu Lập Cơ đã nộp khắc phục 1 tỷ đồng.
Bị cáo Trương Huệ Vân nộp gần 1,1 tỷ đồng và 3.000 đô la Mỹ.
Bị cáo Phạm Thu nộp lại 20 tỷ đồng.
Trong quá trình điều tra truy tố, bị cáo Dương Tấn Trước đã trả cho ngân hàng SCB 813 tỷ đồng.
Đối với hai khoản vay của công ty Tường Việt và công ty Việt Đức.
Và nộp lại toàn bộ số tiền 2.200 tỷ đồng đã nhận của bà Lan để khắc phục hậu quả.
Ngoài ra, vợ bị cáo Trước và công ty Xuân Mai Sài Gòn.
Còn nộp khắc phục tổng cộng 52 tỷ đồng.
Nhóm bị cáo từng công tác tại cơ quan thanh tra giám sát cũng đã nộp tiền khắc phục hậu quả.
Trong đó bị cáo Đỗ Thị Nhàn đã nộp 4,8 triệu đô la Mỹ và 10 sổ tiết kiệm ngân hàng trị giá 10 tỷ đồng.
Nguyễn Văn Hưng nộp 390.000 usd.
Nguyễn Cao Trí đã nộp hơn 657,5 tỷ đồng và 3,3 triệu đô la Mỹ.
Nhiều bị cáo còn lại cũng đã nộp từ hàng chục triệu đến hàng chục tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Cũng về hành vi tham ô tài sản, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng.
Vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Đỗ Thị Hà Xuyên.
Trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Theo điều tra ban đầu vào năm 2016, ông Lee Hung Buk, quốc tịch Hàn Quốc, muốn đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Nên thông qua Đỗ Thị Hà Xuyên nhờ thành lập hai công ty KSTC và Kesan.
Do không thường xuyên có mặt tại Việt Nam nên ông Ly đã bổ nhiệm Xuyên giữ chức vụ giám đốc.
Điều hành công ty Kesan và được tin tưởng giao quản lý tài khoản ngân hàng.
Từ tháng 9 năm 2020 cho đến tháng 5 năm 2023, nhận thấy ông Ly không chú ý quản lý tiền nên Xuyên đã nhiều lần tự ý rút tiền.
Trong hai tài khoản ngân hàng của hai công ty dùng vào việc đầu tư kinh doanh bất động sản, tiền ảo của bản thân.
Khi có lời, Xuyên mới nộp tiền trả lại cho công ty. Việc báo cáo tài chính với ông Ly được Xuyên lập khống chứng từ.
Tuy nhiên, quá trình đầu tư sau đó Xuyên đã bị thua lỗ liên tiếp và không có khả năng chi trả.
Tổng số tiền mà Xuyên đã chiếm đoạt tại thời điểm bị phát hiện là hơn 4,6 tỷ đồng.
Chiêu trò lừa đảo trá hình thông qua mạng xã hội Facebook hay Zalo, chạy quảng cáo giới thiệu và quảng bá sản phẩm với giá thấp hơn nhiều.
So với thị trường để dụ dỗ người dân mua hàng, đặt hàng là những thủ đoạn không hề mới.
Tuy nhiên thì vì chủ quan, thiếu cảnh giác và hám lời, nhiều người dân tại các địa phương trên cả nước đã trở thành nạn nhân.
Và mới đây, một số đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua mạng xã hội dưới hình thức này đã bị các lực lượng chức năng công an tỉnh Hà Nam bắt giữ và xử lý.
Đối tượng Đinh Văn Cường, chú tại xã Nhân Chính, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Vừa bị công an huyện Lý Nhân bắt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn tinh vi, sử dụng các trang mạng xã hội Facebook có tài khoản Nhà gỗ Bảo Lâm và nét đẹp cổ truyền.
Chạy quảng cáo có khả năng thi công xây dựng nhà gỗ các loại với các hình ảnh thiết kế đa dạng.
Khi khách hàng tin tưởng, liên hệ trao đổi, Cường yêu cầu chuyển tiền vào các tài khoản ngân hàng.
Do đối tượng cung cấp để đặt cọc, sau đó hủy kết bạn, chặn liên lạc để chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn này, từ đầu năm 2023 đến khi bị bắt, Cường đã lừa đảo chiếm đoạt 2,5 tỷ đồng.
Của nhiều bị hại ở các tỉnh thành phố trên cả nước.
Tôi lập tài khoản Facebook nhà gỗ Bảo Lâm, có tìm đăng tải trên trang cá nhân.
Và có tìm được khách hàng thì tôi nhận ký hợp đồng với khách hàng và tôi nhận số tiền của khách hàng.
Tôi mang đi tiêu xài cá nhân, tôi không thực hiện công việc làm nhà cho khách hàng.
Với thủ đoạn tương tự, Đinh Ngọc Kiên, chú ở xã Thanh Tân, huyện Thanh Liêm, Hà Nam.
Đã vào hội nhóm bán đổ gỗ trên Facebook có tài khoản giá xưởng mỹ nghệ và thường xuyên đăng các bài viết đính kèm hình ảnh quảng cáo.
Bán tượng gỗ với giá thấp hơn nhiều so với giá trị thật của sản phẩm nhằm thu hút khách.
Sau đó yêu cầu khách mua chuyển tiền cọc, thực chất là nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thực tế cho thấy các chiêu trò lừa đảo trá hình thông qua mạng xã hội Facebook, Zalo chạy quảng cáo giới thiệu.
Quảng bá sản phẩm với giá thấp hơn nhiều so với giá thị trường để dụ dỗ người dân mua hàng, đặt hàng là những thủ đoạn không mới.
Tuy nhiên, vì chủ quan, thiếu cảnh giác, thậm chí hám lời.
Một số người dân vẫn bị sập bẫy.
Thông qua công tác nắm tình hình, chúng tôi đã phát hiện đối tượng nghi vấn hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Thông qua cái hình thức gian dối làm nhà gỗ, sau đó thì chiếm đoạt tiền của những người bị hại.
Chúng tôi đã chủ động xác lập chuyên án để đấu tranh sau thời gian tích cực thu thập thông tin tài liệu.
Chúng tôi đã tổ chức phá án.
Bắt giữ đối tượng khi mà đối tượng đang lẩn trốn tại địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Để tránh sập bẫy lừa đảo, cơ quan công an khuyến cáo tới người dân nâng cao tinh thần cảnh giác khi thực hiện các giao dịch trên mạng xã hội.
Cần tìm hiểu, kiểm tra và xác minh kỹ thông tin của người cung cấp, chất lượng sản phẩm trước khi giao dịch qua mạng xã hội hay bất kỳ trang web nào.
Khi phát hiện hoặc nghi vấn có dấu hiệu lừa đảo, người dân cũng cần kịp thời thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất để được hướng dẫn xử lý theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Trương Thái Bảo trú tại thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh vừa bị khởi tố và bắt tạm giam.
Bảo từng bị đưa đi trường giáo dưỡng về hành vi trộm cắp tài sản và có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản. Đồng thời qua công tác điều tra đã phát hiện đối tượng Bảo thường xuyên sang Campuchia để đánh bạc.
Quá trình điều tra thu thập chứng cứ, ban chuyên án đã tổ chức truy bắt công khai, đồng thời tiến hành vận động gia đình kêu gọi đối tượng Bảo ra đầu thú.
Biết không thể trốn tránh, bị lực lượng chức năng truy bắt, đối tượng Bảo đã đến công an thị xã Hòa Thành đầu thú và khai nhận do thiếu nợ nhiều người không có khả năng trả.
Và cần tiền sang Campuchia đánh bạc nên đã thực hiện vụ trộm cắp xe ô tô tải của một cửa hàng vật liệu xây dựng tại xã Trường Đông, thị xã Hòa Thành.
Đối tượng đưa xe đi bán được số tiền là 65 triệu đồng, sau đó Bảo đã bỏ trốn sang Campuchia để đánh bạc.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, thể hiện quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao, sự sắc bén về nghiệp vụ của Công an tỉnh Nghệ An trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn và đấu tranh với tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, sử dụng công nghệ cao, gây nhiều hệ lụy tiêu cực đối với xã hội và bức xúc dư luận thời gian qua.
Kết quả đấu tranh chuyên án còn thể hiện công tác hợp tác quốc tế được triển khai hiệu quả theo chỉ đạo của lãnh đạo bộ, phản ánh sự hiệp đồng tác chiến tích cực giữa công an các đơn vị địa phương với lực lượng chức năng, góp phần răn đe, phòng ngừa tội phạm, ổn định tình hình an ninh trật tự, củng cố niềm tin của người dân đối với lực lượng công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận, biểu dương thành tích của các đồng chí, đề nghị Công an tỉnh Nghệ An tiếp tục phối hợp với các đơn vị địa phương liên quan, khẩn trương điều tra mở rộng vụ án, củng cố tài liệu chứng cứ, đề nghị truy tố đối tượng theo quy định của pháp luật.
Mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được, lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.